Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định, mùa bão năm 2019 trên khu vực Biển Đông.
Đến muộn hơn trung bình nhiều năm. Số lượng bão và áp thấp nhiệt đới hoạt động trên khu vực Biển Đông.
Và ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền trong năm 2019 có khả năng sẽ ít hơn trung bình nhiều năm qua.
Cụ thể, từ tháng 7 đến tháng 12 năm 2019 có khả năng xuất hiện khoảng 10 đến 12 cơn bão hoặc áp thấp nhiệt đới.
hoạt động trên khu vực Biển Đông, trong đó có khoảng 4 đến 5 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền.
Từ tháng 7 đến tháng 8 có khả năng xuất hiện một số nhiễu động và hoàn lưu xoáy thuận nhiệt đới.
Trên khu vực Bắc Biển Đông và ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc.
Sau đó, bão và áp thấp nhiệt đới có khả năng ảnh hưởng chủ yếu đến khu vực Trung Bộ.
Số lượng bão và áp thấp nhiệt đới hoạt động trên Biển Đông dự báo thấp hơn so với trung bình nhiều năm.
Nhưng cần đề phòng khả năng xuất hiện những cơn bão mạnh và có quỹ đạo phức tạp.
Tiếp tục đề phòng nguy cơ xuất hiện các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông.
Sét, lốc, mưa đá trên phạm vi toàn quốc.